Tổng thống Nga Vladimir Putin trả lời kênh truyền hình Russia 1 và hãng thông tấn RIA trong phỏng vấn ngày 13 tháng 3.
Khi được hỏi liệu Nga đã thực sự sẵn sàng cho một cuộc chiến tranh hạt nhân hay chưa.
Ông nói, từ phương diện kỹ thuật quân sự, tất nhiên là chúng tôi sẵn sàng.
Theo ông, Mỹ hiểu rõ nếu họ triển khai quân đội tới Ukraine, Nga sẽ coi hành động đó là sự can thiệp.
Tổng thống Nga nói, Mỹ có đủ chuyên gia trong lĩnh vực quan hệ Nga-Mỹ và kiềm chế chiến lược.
Vì vậy tôi không nghĩ có gì phải vội vàng chuẩn bị cho cuộc đối đầu hạt nhân.
Nhưng chúng tôi luôn sẵn sàng cho kịch bản này.
Ông Putin thường xuyên đề cập đến nguy cơ chiến tranh hạt nhân và khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân trong các dịp quan trọng.
Hôm 23 tháng 2, nhân kỷ niệm Ngày Bảo vệ Tổ quốc, ông tuyên bố Nga đã hiện đại hóa hầu hết lực lượng chiến lược.
Trong bộ ba hạt nhân và sắp hoàn tất thử nghiệm một số hệ thống tấn công mới, nhưng không tiết lộ cụ thể.
Trong cuộc phỏng vấn lần này, được thực hiện trước thềm cuộc bầu cử Tổng thống Nga ngày 15 đến ngày 17 tháng 3.
Ông Putin cho hay Moscow sẵn sàng sử dụng vũ khí hạt nhân trong trường hợp chủ quyền bị đe dọa.
Nhấn mạnh điều này đã được nêu rõ trong học thuyết hạt nhân của Nga.
Ông cho hay, nếu Mỹ tiến hành các vụ thử hạt nhân, Nga cũng có thể làm điều tương tự.
Vũ khí sinh ra là để sử dụng, chúng tôi có nguyên tắc riêng của mình.
Tổng thống Nga cũng cho biết Moscow chưa bao giờ đối mặt với tình huống cần sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine.
nơi xung đột nổ ra từ tháng 2 năm 2022.
Người đứng đầu Điện Kremlin cho hay, tại sao chúng tôi cần sử dụng vũ khí hủy diệt hàng loạt, chưa bao giờ cần làm như vậy.
Học thuyết hạt nhân của Nga quy định nước này có thể sử dụng vũ khí hạt nhân nếu bị tấn công nguyên tử.
Hoặc phải đối mặt với một cuộc tấn công bằng vũ khí thông thường đe dọa sự tồn vong của nhà nước Nga.
Tổng thống Putin là người ra quyết định cuối cùng về sử dụng vũ khí hạt nhân, cả với đầu đạn chiến lược và chiến thuật.
Trong cuộc phỏng vấn, ông Putin cho biết Triều Tiên đã sở hữu chiếc ô hạt nhân của riêng mình.
Và Bình Nhưỡng chưa từng yêu cầu Moscow giúp đỡ bất cứ điều gì.
Ông cũng nói thêm rằng việc Phần Lan, Thụy Điển gia nhập NATO là bước đi vô nghĩa.
Xét từ quan điểm đảm bảo lợi ích quốc gia của chính họ, và Nga sắp tới sẽ triển khai quân đội tới biên giới với Phần Lan.
Bất chấp áp lực từ phương Tây, kinh tế Nga vẫn được đánh giá là ổn định.
Tạo bệ phóng quan trọng giúp Tổng thống Putin thu phục cử tri.
Cuộc khảo sát mới nhất do trung tâm Levada ở Moscow thực hiện cho thấy.
Người dân Nga ủng hộ Tổng thống Vladimir Putin trước thềm bầu cử tuần này.
Sergei, nhân viên văn phòng 25 tuổi cho biết, anh cảm thấy công việc được đảm bảo và phúc lợi y tế tốt.
Sergei bác bỏ bất kỳ ý kiến nào cho rằng các biện pháp trừng phạt quốc tế đã khiến Nga trở nên nghèo hơn.
Anh nói, là một công dân Nga bình thường, tôi không thấy bất kỳ tác động nào của lệnh trừng phạt.
Đây là cảm nhận chung của nhiều người Nga.
Dù trong 2 năm qua, một số mặt hàng nhập khẩu chủ yếu như trái cây, cà phê và dầu ô lưu đã tăng giá chóng mặt.
Hầu hết thương hiệu toàn cầu đã biến mất khỏi đất nước hoặc được tái sinh thành thương hiệu tương đương.
Do những gương mặt mới thân thiện với Điện Kremlin làm chủ.
Ngày càng nhiều ô tô Trung Quốc xuất hiện trên đường phố Moscow.
Và những người muốn mua một loại mỹ phẩm cao cấp nào đó của phương Tây có thể phải ngậm ngùi bỏ cuộc.
Nhưng ngoài những điều trên, không có nhiều thay đổi về mặt kinh tế đối với hầu hết người dân Nga.
Hơn 2 năm sau khi Tổng thống Putin phát động chiến sự tại Ukraine.
Điều khiến Nga phải đối mặt với hàng loạt lệnh trừng phạt sâu rộng.
Đã cắt đứt phần lớn hoạt động thương mại giữa nước này với châu Âu, Mỹ cùng các đồng minh của họ.
Cảm giác ổn định về kinh tế trong công chúng là bệ phóng quan trọng đối với Tổng thống Putin.
Khi ông chuẩn bị bước vào cuộc bầu cử ngày 15 đến ngày 17 tháng 3, mở đường cho nhiệm kỳ thứ năm kéo dài 6 năm.
Trong cuộc bầu cử lần này, đối thủ của ông Putin là những chính trị gia ít tên tuổi.
Gồm lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự do Leonid Slutsky, nghị sĩ Vladislav Davanko và nghị sĩ Nikolai Kharitonov.
Cuộc bầu cử diễn ra trong bối cảnh lạm phát đang cao hơn mức hầu hết mọi người mong muốn.
Đứng ở 7%, gần gấp đôi mục tiêu 4% của Ngân hàng Trung ương Nga.
Nhưng tỷ lệ thất nghiệp được duy trì ở mức tương đối thấp.
Và nền kinh tế Nga dự kiến tăng trưởng 2,6% trong năm nay, gấp đôi dự báo trước đó.
Theo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, con số này vượt xa mức tăng trưởng ước tính.
9 của châu Âu.
Andrei Fedoto, 55 tuổi, người dân thủ đô Moscow nói.
Chúng tôi biết rất rõ điều này, nhưng tôi tin rằng Nga sẽ vượt qua tất cả.
Tất nhiên là có những khó khăn, nhưng chúng liên quan đến tình hình chung trên thế giới.
Vật giá tăng cao khiến tôi không vui, giống như bất kỳ người tiêu dùng nào khác.
Nhưng nó gắn liền với thời đại chúng ta đang sống và rồi sẽ trôi qua thôi.
Giám đốc quản lý thương hiệu Izina Novikova, 39 tuổi, vẫn lạc quan dù vật giá tăng cao.
Tất cả chúng tôi đều thấy một số.
Hàng hóa đã biến mất, nhưng bù lại hàng nội địa xuất hiện nhiều hơn, nông sản dồi dào hơn.
Novikova cho hay lạm phát khiến cô chỉ có thể mua được một món đồ với cùng số tiền mua được ba món trước đây.
Nhưng thêm rằng mọi người đang đối phó bằng cách đi tìm những sản phẩm của Nga.
Các cửa hàng có hàng hóa Nga.
Cô nói thêm, các ngành công nghiệp có thể gặp khó khăn, chúng tôi biết về vấn đề này.
Nhưng một lần nữa chúng tôi đang điều chỉnh và định hướng lại tư duy của mình.
Đồng thời cũng bắt đầu tìm đến những người bạn Trung Quốc.
Chi tiêu khổng lồ của Nga cho quân sự.
Đang tạo động lực mạnh mẽ với nền kinh tế.
Các khoản vay được chính phủ trợ cấp đang hỗ trợ tích cực người mua nhà.
Tạo cú hích với lĩnh vực xây dựng đang bùng nổ.
Bằng chứng là một số dự án nhà cao tầng ấn tượng đang mọc lên trên bờ sông Moscow.
Lạm phát tăng cao nhưng không phải điều quá mới.
Nga đã trở nên tự chủ hơn trong việc tự sản xuất thực phẩm sau năm 2000.
Khi nước này sát nhập bán đảo Crimea vào lãnh thổ và phải hứng chịu hàng loạt lệnh trừng phạt từ phương Tây.
Dẫn đến việc chính phủ cấm nhập khẩu nhiều loại thực phẩm từ châu Âu.
Chi tiêu theo kế hoạch của chính phủ Nga trong năm nay gần gấp đôi so với năm 2018.
Tuy nhiên, thâm thụt vẫn có thể kiểm soát được do thuế và doanh thu từ dầu mỏ tiếp tục chảy vào.
Chính sách nhập khẩu hàng hóa qua các nước thứ ba như Georgia, Kazakhstan hay Uzbekistan.
Vẫn cho phép người Nga tiếp tục mua sắm các sản phẩm phương Tây.
Từ giày thể thao đến điện thoại di động và ô tô, nhưng với mức giá cao hơn đáng kể.
Họ vẫn có thể mua xe BMW.
Song giá cao gấp đôi ở Đức.
IKEA đóng cửa 17 cửa hàng Nga, nhưng đồ nội thất và gia dụng của hãng này vẫn được bán trực tuyến cho khách hàng Nga.
Apple đã rời đi, nhưng một chiếc iPhone 15 Pro Max 512GB vẫn được bán với giá 1.950 USD.
Trên trang bán lẻ Wimberry của Nga, tương đương với giá của chiếc điện thoại này tại Đức.
Không phải nền kinh tế Nga không chịu áp lực.
Các công ty phải đối mặt với tình trạng thiếu lao động do hàng trăm nghìn nam giới đã rời khỏi đất nước.
Sau khi xung đột Ukraine nổ ra để tránh bị gọi nhập ngũ.
Và hàng trăm nghìn người khác đã được điều ra chiến trường.
Nga đã chuyển hướng xuất khẩu dầu từ châu Âu sang Trung Quốc và Ấn Độ do bị những đồng minh của Ukraine tẩy chay.
Để tránh các lệnh trừng phạt và bị áp mức giá trần do phương Tây đặt ra.
Nga được cho là đã phải chi hàng tỷ USD để mua một đội tàu chở dầu cũ kỹ.
Không ký hợp đồng với các công ty bảo hiểm ở Mỹ, Anh hay châu Âu.
Những bên chắc chắn phải tuân thủ quy định về giá trần.
Nga cũng mất thị trường khí đốt tự nhiên sinh lời tại châu Âu sau khi cắt phần lớn nguồn cung qua đường ống.
Ngành công nghiệp ô tô đã suy yếu trầm trọng khi các chủ sở hữu nước ngoài như Renault, Volkswagen và Mercedes rút lui.
Nhưng theo một công ty nghiên cứu thị trường, Trung Quốc đã thay thế Liên minh châu Âu EU trở thành đối tác thương mại chính của Nga.
Và xe hơi Trung Quốc đã nhanh chóng chiếm lĩnh một nửa thị trường ô tô Nga vào năm ngoái.
Nhiều công ty nước ngoài cũng đã rời bỏ hoặc bán doanh nghiệp của mình cho các đối tác địa phương với giá thấp.
Những công ty khác như nhà sản xuất bia Đan Mạch Carlsberg và công ty thực phẩm Pháp Danone còn bị chính phủ Nga tịch thu tài sản.
Nền kinh tế đóng vai trò rất quan trọng trong tất cả các cuộc bầu cử ở Nga.
Danis Kron, chuyên gia về kinh tế Nga tại Viện An ninh và Quốc tế Đức đã nhận xét.
Đối với hầu hết người Nga, kinh tế thực sự là mối quan tâm lớn nhất.
Theo Klu, kinh tế ổn định là tín hiệu mà Tổng thống Putin gửi tới giới tinh hoa đất nước rằng.
Ông vẫn có thể kiểm soát tình hình và hiệu triệu quần chúng.
Vì thế, các con số cần thực tế chứ không phải những số liệu bị thao túng.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP vẫn là một con số trừu tượng đối với người dân bình thường.
Và tỷ giá hối đoái của đồng rúp không còn mang tính biểu tượng như trước nữa.
Vì hầu hết người Nga giờ đây rất khó tới châu Âu du lịch và không có nhiều hàng hóa nhập khẩu để mua.
Điều được quan tâm nhất là lạm phát.
Và đây là vấn đề mà chính phủ.
Nga thực sự đã chuẩn bị để đối phó. Ngân hàng Trung ương Nga đã chống lại đà tăng giá đột biến bằng cách tăng lãi suất lên 16%.
Chính phủ hỗ trợ đồng tiền Nga bằng cách yêu cầu các nhà xuất khẩu chuyển thu nhập từ nước ngoài sang đồng rúp.
Và lệnh cấm xuất khẩu xăng dầu kéo dài 6 tháng kể từ ngày 1 tháng 3 sẽ giúp giá nhiên liệu tại Nga duy trì ở mức thấp.
Nhà nước cũng đã tung ra các khoản cho vay mua căn hộ với lãi suất ưu đãi đáng kể.
Làm tăng cảm giác thịnh vượng của người dân, dù điều này có thể khiến chính phủ phải gánh một khoản chi phí lớn.
Klug cho rằng yếu tố then chốt giúp giữ vững nền kinh tế nằm ở việc Nga có thể xuất khẩu dầu và khí đốt tự nhiên cho các khách hàng mới ở châu Á.
Điều này có thể giúp Nga duy trì được mức chi tiêu cho các chương trình quân sự và xã hội vô thời hạn.
Theo báo cáo theo dõi dầu Nga của trường kinh tế Kiev.
Moscow đã kiếm được khoảng 15,6 tỷ USD doanh thu xuất khẩu dầu trong tháng 1, tương đương khoảng 500 triệu USD một ngày.
Giới chuyên gia nhận định về lâu dài, triển vọng kinh tế Nga có thể u ám hơn.
Việc thiếu đầu tư nước ngoài sẽ hạn chế khả năng tiếp cận các công nghệ mới và tăng năng suất.
Những chính sách hào phóng của chính phủ đến ngày nào đó có thể vượt quá khả năng quản lý lạm phát.
Nhưng chúng nhiều khả năng sẽ tiếp tục được duy trì ở mức độ nào sau cuộc bầu cử tổng thống.
Rủi ro chính đối với kinh tế Nga lúc này là giá dầu giảm mạnh.
Hiện đang giao dịch quanh mức 70 USD trên một thùng đối với dầu Uran.
Trong khi đó, giá dầu thô Brent tiêu chuẩn quốc tế là 83 USD.
Dù vậy, sức khỏe tài chính Nga hiện tại vẫn vững chắc hơn so với những gì.
Tây từng kỳ vọng vào hiệu quả của lệnh trừng phạt.
Cựu quan chức Ngân hàng Trung ương Nga Alexandra Potopenko viết trên mạng xã hội X.
Đó là nền kinh tế lớn và kiên cường. Tôi không có tin tốt nào cho những người đang chờ đợi.
Nền kinh tế Nga sớm sụp đổ vì các lệnh trừng phạt.